Từ cuối tháng 4 đến nay, tại khe Đá Mài thuộc thôn Xuân Nam, xã Đại Thắng, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam xảy ra tình trạng cá chết bất thường.
Chuyện cá chết hàng loạt vào các ngày 26 đến ngày 28 tháng 4 vừa lắng xuống và các cơ quan chức năng chưa tìm được nguyên nhân.
Thì trong những ngày qua, người dân địa phương lại phát hiện tại khe này nước có màu đục, bốc mùi hôi thối và cá chết rải rác khiến nhiều người lo lắng.
Mấy ngày nay dòng nước chảy qua khe đá mài xã Đại Thắng đổi màu, tình trạng cá chết xuất hiện trở lại.
Theo người dân sống dọc khe Đá Mài, lần này cá không chết nhiều như hồi cuối tháng 4, nhưng dòng nước chảy qua khe này đổi màu, kéo dài, sủi bọt và bốc mùi hôi thối.
Gây ra ô nhiễm môi trường, làm ảnh hưởng đến việc nuôi trồng và cuộc sống của người dân địa phương.
Có nhiều người cho rằng từ ngày nhà máy cồn Đại Tân được xây dựng và đưa vào hoạt động ở thượng nguồn.
Đã làm cho dòng nước hạ lưu nhiều lần đổi màu bất thường, làm cá chết gây hoang mang cho người dân. Từ cái ngày mà có nhà máy cồn là ở đây là liên tục là có nước thải xuống là rất sao, có chết nhiều năm rồi. Cũng gần đây nhất á, là cái 27 có hai lần có đã chết. Thực tế là nó ô nhiễm nặng rồi. Sông Khe đó là gần cái sông Nôm đây là 180 hộ. Nhưng mà toàn là giếng bị ô nhiễm hoàn toàn rồi. Vừa rồi là xã là có thông bố về thâu dân.
Là không được uống nước đó. Là trước mắt là dân là khó khăn về cái nước uống.
Từ khi mà cái nhà máy cồn với là có cái chăn nuôi ở trên đầu nguồn của con khe Đá Mờ hoạt động là cái khe Đá Mờ tôi là bị ô nhiễm rất là nặng.
Mà cô điểm mà từ ngày 27 tháng 4 đến hôm nay, nước ô nhiễm rất nặng, có chết hàng loạt.
Đề nghị các cơ quan chức năng sớm vô cuộc, làm rõ nguyên nhân, hướng khắc phục để trả lại cái dòng sông.
Không thể để thành một cái dòng sông chết được.
Tình trạng nguồn nước đổi màu, ô nhiễm môi trường lâu nay không chỉ xảy ra ở thôn Xuân Nam.
Mà còn xuất hiện tại các thôn như Nam Phước, An Chánh, xã Đại Tân và thôn Đại Khương, xã Đại Chánh.
Nhưng hiện nay, đoạn chảy qua khe đá mài của thôn Xuân Nam bị ảnh hưởng nặng nề nhất.
Các nguồn lợi thủy sản như cá, tôm, ốc hến đã dần bị chết nên ảnh hưởng đến kế sinh nhai của nhiều hộ dân nơi đây.
Sau khi nhận được thông tin từ bà con nhân dân phản ảnh là khe đó mời.
Có hướng khắc phục khiến người dân bức xúc.